Nhân dịp tháng hành động vì người cao tuổi Việt Nam và kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Cũng nhằm thực hiện truyền thống tốt đẹp uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Chương trình đồng hành cùng người cao tuổi Việt Nam 2019 đã được tổ chức tại Hà Nội vào sáng nay.
Ban tổ chức đã trao tặng nhiều phần quà thiết thực và ý nghĩa cho Trung ương Hội Người cao tuổi Việt Nam.
Và các hội viên Hội Người cao tuổi Việt Nam tại Hà Nội.
Thông qua chương trình, ban tổ chức muốn gửi tới lớp người cao tuổi Việt Nam sự tri ân.
Và lòng biết ơn sâu sắc của cả cộng đồng, xã hội, của những thế hệ tiếp nối.
Về những đóng góp vô cùng to lớn của người cao tuổi Việt Nam trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.
Chương trình nằm trong chuỗi sự kiện hoạt động vì sức khỏe gia đình Việt đã và đang được Viện Nghiên cứu.
Các vấn đề xã hội triển khai thực hiện sâu rộng tại Hà Nội và nhiều địa phương khác trong cả nước.
Như Nam Định, Hà Nam, Thái Nguyên, Thái Bình, Thanh Hóa.